Tại Hà Tĩnh, các cơ sở giết mổ gia súc, gia cầm tập trung được xây dựng tại các địa phương nhằm tăng cường công tác quản lý giết mổ.
Bảo đảm các điều kiện vệ sinh môi trường, bảo vệ sức khỏe người dân, đặc biệt là trong điều kiện nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
Tuy nhiên, phần lớn các lò giết mổ trên địa bàn đi vào hoạt động chưa lâu đã lâm vào tình cảnh hết sức khó khăn.
Vắng vẻ, đìu hiu là hình ảnh thường ngày của cơ sở giết mổ gia súc gia cầm tập trung tại thôn 2 xã Phúc Đồng, huyện Hương Khê. Là cơ sở giết mổ đảm nhận việc giết.
Cho bảy xã vùng hạ Hương Khê có công suất trên 50 con gia súc một ngày đêm.
Nhưng gần một năm đi vào hoạt động, bình quân mỗi ngày chỉ có 1 đến 2 con gia súc trên địa bàn xã Phúc Đồng vào lò mổ.
Đặc biệt những ngày gần đây, lò mổ này hoàn toàn phải đóng cửa vì không có người đưa gia súc vào giết mổ. Mà em làm một năm nay rồi nhưng mà thấy toàn là khó khăn thôi. Như nói anh chứ đi làm gì cũng đi được. Mà ở nhà đây thì công việc thì không có. Mà như mình nói bỏ đây mà đi làm cũng được.
Cứ phải ở nhà túc trực cái đấy mà cái lượng gia súc gia cầm đưa vô để giết mổ thì nó quá ít.
Còn đây là cơ sở giết mổ gia súc ở xã Phúc Trạch, điểm giết mổ tập trung của 6 xã vùng thượng huyện Hương Khê.
Mặc dù có vẻ khá hơn cơ sở giết mổ xã Phúc Đồng, nhưng mỗi ngày lò mổ này cũng chỉ giết mổ được 3 đến 4 con gia súc, bằng một phần rất nhỏ so với công suất thiết kế.
Mặc dù ở chính quyền cấp huyện rồi là phòng ban chuyên môn ở huyện đã.
Tham mưu chỉ đạo rất quyết liệt, nhưng mà sự vào cuộc của một số chính quyền ở địa phương là còn rất hạn chế.
Trách nhiệm, nhất là trách nhiệm của đồng chí đứng đầu là còn hạn chế.
Cho nên là từ chỗ đó cho nên là cái việc kiểm tra giết mổ là khi có đoàn của huyện mà về kiểm tra.
Thì là các cái cơ sở giết mổ nhỏ lẻ ở dưới là tổ chức đi vào giết mổ các cái cơ sở tập trung.
Nhưng mà hết cái việc kiểm tra theo cao điểm của huyện một cái rồi thì.
Thì lại như đã ném ao bèo là lại trở lại là có cái hạn chế khó khăn.
Thực trạng hoạt động của các cơ sở giết mổ tập trung trên địa bàn huyện Hương Khê cho thấy.
Để phát huy được tác dụng của các cơ sở giết mổ tập trung thì cấp ủy, chính quyền các xã, thị trấn.
Cần phải đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân chỉ sử dụng sản phẩm thịt đã được kiểm soát giết mổ.
Đồng thời yêu cầu người hành nghề kinh doanh giết mổ phải ký cam kết và nghiêm chỉnh chấp hành.
Việc giết mổ, kinh doanh gia súc, gia cầm, đảm bảo vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm.